Đội quản lý thị trường số 8 và số 14 thuộc Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đồng loạt ra quân kiểm tra 7 địa điểm.
Tại hai chợ là Phú Điền và Sơn Long của xã Ninh Hiệp, thu giữ gần 5.000 sản phẩm có dấu hiệu làm giả, làm nhái và hàng nhập lậu.
Tại thời điểm kiểm tra, đoàn kiểm tra đã phát hiện tại các điểm kinh doanh quần áo, phụ kiện thời trang có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu.
Các thương hiệu đã được bảo hộ tại Việt Nam.
Đoàn kiểm tra tiến hành tạm giữ gần 5.000 sản phẩm hàng hóa gồm dây lưng và quần áo.
Trong đó có nhiều sản phẩm như quần áo, dây lưng giả mạo nhãn hiệu nổi tiếng thế giới cùng với nhiều sản phẩm hàng hóa nhập lậu.
Hiện vụ việc đang được đoàn kiểm tra xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.